Thưa quý vị, ngày 24 tháng 1, Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng làm việc tại đoàn thảo luận về tiêu chuẩn cơ cấu Ban chấp hành Trung ương khóa 12.
Và nghiên cứu danh sách đề cử Ban Chấp hành Trung ương khóa 12, cả chính thức và dự khuyết do Ban Chấp hành Trung ương khóa 11 chuẩn bị.
Theo đó, số lượng ủy viên Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 đã được đại hội biểu quyết là 200 đồng chí, gồm 180 ủy viên chính thức và 20 ủy viên dự khuyết.
Thông tin được đăng tải trên trang nhất báo Công an Nhân dân số ra ngày đầu tuần.
Theo đồng chí Lê Hồng Anh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư khóa 11 cho biết.
Để đảm bảo sự lãnh đạo toàn diện, Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 cần có cơ cấu hợp lý để phân công phụ trách các lĩnh vực công tác Đảng.
Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể chính trị xã hội, các cơ quan trọng yếu của nhà nước ở trung ương, địa phương và lực lượng vũ trang.
Để đảm bảo tính kế thừa và phát triển, Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 cần có cơ cấu 3 độ tuổi.
Trong đó dưới 50 tuổi dự kiến là 15 đến 20%, từ 50 đến 60 tuổi dự kiến là 65 đến 70%, trên 60 tuổi dự kiến 5 đến
Ngoài ra có cơ cấu một số nhà khoa học, văn nghệ sĩ, lãnh đạo một số tập đoàn, tổng công ty lớn của nhà nước đủ tiêu chuẩn điều kiện tham gia.
đây cũng là một đét mới trong công tác nhân sự ban chấp hành trung ương đảng khóa mười hai nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Tê cóng đang là cảm nhận của toàn bộ người dân thủ đô.
Thời tiết 2 ngày cuối tuần vừa qua chuyển rét hại khiến nhiều người già, trẻ em mắc các bệnh về đường hô hấp, tim mạch gia tăng.
Trên báo An ninh Thủ đô số ra sáng ngày hôm nay thì đăng tải bài viết có tiêu đề.
Trẻ em, người già gồng mình chống chọi với giá rét, phản ánh những khó khăn mà người dân gặp phải trong đợt rét kỷ lục này.
Toàn miền Bắc đang phải đối mặt với đợt không khí lạnh mạnh nhất từ đầu mùa đông.
Nhiệt độ xuống thấp đã ảnh hưởng lớn tới sức khỏe của người dân, đặc biệt là người cao tuổi, trẻ em.
Bác sĩ Nguyễn Văn Thường, trưởng khoa nhi tổng hợp Bệnh viện Xanh Pôn cho biết.
Thời tiết chuyển rét đột ngột, không khí lạnh tăng cường độ mạnh kèm theo mưa ẩm là nguyên nhân chính dẫn đến các bệnh về đường hô hấp, hen suyễn, viêm phế quản.
Tại khoa nhi tổng hợp, số ca mắc bệnh nặng có dấu hiệu gia tăng.
Thông thường sau khoảng 4 đến 5 ngày rét liên tục, số bệnh nhi nhập viện tăng mạnh.
Thời trời rét thì cũng ảnh hưởng lớn đến sức khỏe của người già bởi người cao tuổi thường ăn uống kém.
Thời tiết lạnh lại đòi hỏi phải có nhiều năng lượng để chống rét nên dễ dẫn đến suy yếu về mặt sức khỏe.
Theo các chuyên gia y tế, nếu như ở trẻ em bệnh lý thường gặp khi thời tiết giá lạnh là các bệnh về đường hô hấp.
Thì đối với người cao tuổi, nguy cơ thường trực là các bệnh tim mạch, huyết áp và đột quỵ.
Đặc biệt trong điều kiện khí hậu lạnh giá, số bệnh nhân đột quỵ nhập viện thường tăng từ khoảng 15.
Thời gian gần đây, tình trạng buôn bán tiền giả qua mạng xã hội như Facebook và các trang fanpage có xu hướng gia tăng.
Đặc biệt trong dịp cận Tết thì hoạt động này lại càng nở rộ.
Cơ quan điều tra đánh giá hoạt động tàng trữ, vận chuyển, lưu hành tiền giả luôn là một vấn đề nhức nhối.
Các vụ việc liên quan đến tiền giả không chỉ xâm hại đến chính sách tài chính tiền tệ của nhà nước.
Mà còn ảnh hưởng xấu đến trật tự xã hội, đời sống của nhân dân.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày đầu tuần đăng tải bài viết có tiêu đề.
Cảnh báo nạn tiền giả phản ánh về tình trạng đáng lo ngại trên.
Liên quan đến hoạt động của loại hình tội phạm buôn bán tiền giả.
Theo một cán bộ phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ.
Công an Hà Nội cho biết, tiền giả không chỉ ảnh hưởng đến chính sách tiền tệ của nhà nước.
Mà còn ảnh hưởng đến đời sống, gây ra tâm lý hoang mang trong nhân dân.
Nguồn gốc tiền giả thường xâm nhập vào Việt Nam.
Thông qua đường biên giới phía Bắc với nhiều hình thức thủ đoạn tinh vi.
Để tránh sự kiểm soát của các cơ quan chức năng.
Nếu như trước đây tiền giả thu được chủ yếu có mệnh giá thấp để dễ lưu hành.
Thì gần đây số tiền giả thu được lại có mệnh giá lớn.
Vừa qua xuất hiện cả tình trạng tội phạm người nước ngoài vào Việt Nam.
Có thủ đoạn nhúng tiền giả vào hóa chất để làm cho tờ bạc chuyển sang màu sẫm.
Tạo cảm giác tiền cũ đã được lưu thông.
Với cách này, các đối tượng có thể qua mắt được một số máy kiểm tra tiền của ngân hàng và các doanh nghiệp.
Để tiêu thụ tiền giả chót lọt, các đối tượng nhắm tới những cửa hàng.
Những người bán hàng lẻ, chúng thường mua hàng có giá trị thấp bằng tiền giả, có mệnh giá cao.
Để người bán hàng trả lại tiền thừa là bằng tiền thật.